Đông y quan niệm về bệnh hen như thế nào ạ? Về nguyên nhân và cách chữa trị ạ? Đông y cũng.
Có cái bàn luận rất sâu.

Bệnh hen phế quản là rất là phổ biến, thường gặp.
Thế thì theo Đông y thì nó nằm trong cái chứng phạm vi của chứng háo suyễn.
Ngôn từ của Đông y thì nó trúc trắc như vậy.
Thì cũng phải trình bày với cả quý vị độc giả như vậy.
Về cái nguyên nhân cơ chế bệnh sinh.
Thì trong Đông y thì vẫn bàn đến hai cái nhóm phân tích chính.
Thứ nhất là cái yếu tố phía ngoài.
Ở bên Tây y chúng ta vừa nói là các yếu tố dị ứng.
Rồi các cái dị nguyên lạ.
Rồi thậm chí là Tây y cũng lại bàn đến cả cơ địa nữa.
Cái Đông y thì cũng như vậy.
Yếu tố phía ngoài thì có phong hàn, phong nhiệt.
Các yếu tố từ ngoại tà xâm nhập vào phần vệ của phế và gây ra bệnh.
Thứ hai nữa là chức năng của tạng tỳ trong Đông y được nhắc đến nhiều.
Phế chủ về khí, mà tỳ là chủ vận hóa thủy thận trong cơ thể.
Đàm trệ ứ lại thì nó sẽ làm cho cái rối loạn cái hoạt động của khí.
Và nó sẽ ứ trệ lại thì nó sinh đàm, nó sinh ra đờm, nó gây ra khó thở.
Thế rồi đặc biệt là cái rối loạn chức năng của phế thận.
Thì khi mà thận chủ nạp khí mà.
Thận không nạp được khí mà phế không tuyên phát túc giáng được thì nó nghịch lên, nó gây khó thở.
Đấy là trong cái cơ chế bệnh sinh mà của Đông y biện chứng về cái táo suyễn thì như vậy.
Và với Đông y thì cũng chia rất nhiều thể hen, thì cũng chia ra thể thực chứng, hư chứng.
Thực chứng lại chia ra hen hàn, hen nhiệt. Đấy, thì.
Thì thực ra là cũng rất tương đồng với Tây y đấy.
Thì với cái thể hen hàn thì đấy cũng các cái triệu chứng như là chảy mũi là bắt đầu khởi phát xong xuất hiện cơn khó thở.
Với Đông y thì thường sử dụng những cái bài thuốc mà nổi tiếng như là bài Tiểu Thanh Long Thang.
Hay bài Hạnh Tô.
Đấy, thì bây giờ thì cũng có thể dùng thuốc thang hoặc là một số nơi thì có siro dùng cho bệnh nhân.
Cái hen nhiệt thì lại bài một số bài như bài Tam Cúc ẩm.
Thế rồi khi mà thể hư chứng thì lại sử dụng tùy, ví dụ thể khí và phần khí thì sử dụng một số bài mà bổ trợ.
Ví dụ như là nhân sâm dưỡng kim thang chẳng hạn.
Những cái thể mà đàm thấp do đàm thấp.
Nhiều thì có thể.
Điều chỉnh kết hợp bài nhị trần thang.
Thế mà với những cái thể phế thận.
Thì nếu thận hư thì đã sử dụng những bài có một những trường hợp mà.
Kết hợp bệnh nhân có thể là.
Lâu ngày thì còn có những phối hợp khác nữa.
Ví dụ cả hen phế quản rồi suy tim.
Chẳng hạn như vậy thì có thể sử dụng bài.
Vào vài bát vị quế phụ rồi.
Có suy tim thì lúc ấy lại phải ôn dương lợi thủy để chuyển sang chân vũ thang.
Ví dụ như vậy thì trong Đông y có rất nhiều cái.
Cái gọi là.
Để sử dụng bài thuốc phù hợp.
Và dân gian thì cũng sử dụng các cái phương án khác nhau.
Yoga dưỡng sinh cũng là một phương án.
Dùng phù hợp tốt.
Rồi ngay cả người dân bình thường dùng lá tía tô chẳng hạn.
chẳng hạn như vậy
Tốt chẳng hạn như vậy. Tốt.